Một đường dây sản xuất tân dược giả có quy mô lớn được tổ chức chuyên nghiệp vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện.
Nhóm đối tượng đã lợi dụng công ty cổ phần dược phẩm Amtech Phạc Ma có địa chỉ tại huyện Bến Lức của tỉnh Long An, vốn có giấy phép sản xuất kinh doanh tân dược.
Giám đốc công ty dược phẩm này cũng nằm trong đường dây cấu kết tổ chức sản xuất thuốc tân dược giả với số lượng lớn ngay tại nhà máy.
Số thuốc tân dược giả được đưa đến phân xưởng tại huyện Thủ Thừa của tỉnh Long An để ép vỉ, đóng gói thành thuốc ngoại mang nhãn hiệu Neocodion.
Sau đó thuốc giả được phân phối về nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ đối tượng Phạm Ngọc Bích, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Antech Phạc Ma, trụ sở tại tỉnh Long An.
Phạm Bích Ngọc, em ruột của Phạm Ngọc Bích, cùng 5 người có liên quan, niêm phong hàng chục máy móc dây chuyền sản xuất cùng khoảng 1 triệu viên tân dược giả và nhiều nguyên liệu để sản xuất.